Ngày 4 tháng 4, Cơ quan Thường trực Báo Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức trao tặng vật tư y tế.
Nhu yếu phẩm cho các lực lượng trên tuyến đầu để phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Số vật tư này trị giá 200 triệu đồng, bao gồm nhiều vật tư y tế cùng nhiều nhu yếu phẩm khác.
Lãnh đạo tỉnh Tây Ninh cho biết, tỉnh đã chăm lo cho các lực lượng phòng chống dịch rất khẩn trương và chu đáo.
Tuy nhiên, với đường biên giới dài 240 km thì thật khó khăn đối với các lực lượng biên phòng, công an, quân sự trong công tác phòng chống dịch.
Tây Ninh mong muốn nhận được sự cảm thông, chia sẻ, hỗ trợ từ nhân dân và xã hội và các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.